Thưa quý vị và các bạn, sáng nay tại thủ đô Hà Nội, kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14 đã được khai mạc trọng thể.
Đây là kỳ họp giữa nhiệm kỳ với rất nhiều nội dung quan trọng.
Về công tác nhân sự, Quốc hội sẽ bầu Chủ tịch nước và phê chuẩn Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông.
Bên cạnh đó là việc lấy phiếu tín nhiệm đối với các chức danh do Quốc hội bầu hoặc phê chuẩn.
Phát biểu tại phiên khai mạc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh.
Kỳ họp thứ 6 là kỳ họp giữa nhiệm kỳ nên Quốc hội sẽ xem xét quyết định nhiều nội dung quan trọng.
Như xem xét đánh giá toàn diện việc thực hiện các nghị quyết của Quốc hội về kế hoạch 5 năm 2016-2020 trong nửa nhiệm kỳ.
Từ đó đề ra các giải pháp nhằm tháo gỡ khó khăn, vướng mắc, tận dụng tối đa nguồn lực, cơ hội phát triển.
Nhằm thực hiện thắng lợi bền vững các mục tiêu, nhiệm vụ đã đề ra.
Về công tác lập pháp, Quốc hội sẽ thông qua 9 dự án luật và một nghị quyết.
Đồng thời cho ý kiến 6 dự án luật khác nhằm tiếp tục hoàn thiện hệ thống pháp luật về thể chế kinh tế thị trường.
Định hướng xã hội chủ nghĩa, đảm bảo quyền con người, quyền công dân, chăm sóc sức khỏe nhân dân. Kính thưa quý vị,
Tăng cường công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng, đẩy mạnh cải cách tư pháp.
Củng cố quốc phòng an ninh, đổi mới căn bản toàn diện giáo dục và đào tạo.
Đáp ứng yêu cầu công nghiệp hóa, hiện đại hóa và hội nhập quốc tế.
Một nội dung quan trọng khác sẽ được Quốc hội tiến hành tại kỳ họp này là việc lấy phiếu tín nhiệm.
Đối với những người giữ chức vụ do Quốc hội bầu hoặc phê chuẩn.
Một nội dung khác trong công tác giám sát là việc chất vấn các thành viên của chính phủ.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho biết, trên cơ sở các báo cáo về việc thực hiện các nghị quyết giám sát chuyên đề.
Chất vấn và trả lời chất vấn từ đầu nhiệm kỳ đến hết kỳ họp thứ tư.
Quốc hội sẽ tiến hành chất vấn lại những vấn đề liên quan đến việc thực hiện lời hứa của các thành viên chính phủ.
Của Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao, Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao trong việc thực hiện các nghị quyết của Quốc hội.
Vào chiều nay, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân thay mặt Ủy ban Thường vụ Quốc hội trình bày tờ trình dự kiến nhân sự để Quốc hội bầu Chủ tịch nước.
Theo đó, đồng chí Nguyễn Phú Trọng, Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng, đại biểu Quốc hội khóa 14, đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội.
Được giới thiệu để Quốc hội bầu giữ chức vụ Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam nhiệm kỳ.
Cũng trong chiều ngày hôm nay tại Hà Nội, Thượng tướng Bùi Văn Nam, Thứ trưởng Bộ Công an Việt Nam đã có buổi tiếp xã giao đoàn Văn phòng Bộ An ninh Lào đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Thứ trưởng Bùi Văn Nam bày tỏ vui mừng trước sự phát triển quan hệ tốt đẹp giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ An ninh Lào trên mọi lĩnh vực trong thời gian qua, cũng như quan hệ.
Giữa Văn phòng Bộ Công an và Văn phòng Bộ An ninh Lào. Thứ trưởng cũng đánh giá cao kết quả tại các cuộc làm việc, trao đổi kinh nghiệm giữa Cục Đối ngoại Bộ Công an, Văn phòng Bộ Công an và Văn phòng Bộ An ninh Lào.
Thứ trưởng Bùi Văn Nam nhấn mạnh, thời gian tới, các đơn vị Bộ Công an cần tiếp tục tăng cường trao đổi đoàn với các cơ quan thuộc Văn phòng Bộ An ninh Lào để trao đổi kinh nghiệm trong công tác đối ngoại, tham mưu.
Thống nhất những vấn đề cần tham mưu với lãnh đạo hai bộ để chỉ đạo các mặt công tác bảo đảm an ninh trật tự của hai nước.
Chia sẻ kinh nghiệm tham mưu triển khai thực hiện Nghị định số 01 của Chính phủ quy định chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn và tổ chức bộ máy của Bộ Công an Việt Nam.
Đồng thời xác định rõ nội dung, lộ trình hợp tác trong các giai đoạn tiếp theo nhằm đưa quan hệ giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ An ninh Lào tiếp tục là trụ cột quan trọng trong quan hệ đoàn kết đặc biệt Việt Nam Lào.
đồng thời xác định rõ nội dung lộ trình hợp tác trong các giai đoạn tiếp theo nhằm đưa quan hệ giữa bộ công an việt nam và bộ an ninh lào tiếp tục là trụ cột quan trọng trong quan hệ đoàn kết đặc biệt việt nam lào
Nói riêng. Trước đó vào sáng nay, Văn phòng Bộ Công an Việt Nam đã có buổi làm việc trao đổi kinh nghiệm với đoàn đại biểu Văn phòng Bộ An ninh Lào đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi làm việc, Thiếu tướng Lương Tam Quang, Chánh Văn phòng Bộ Công an Việt Nam đã khái quát tình hình kinh tế xã hội và an ninh trật tự của Việt Nam từ đầu năm 2018 đến nay.
Thời gian qua, hoạt động hợp tác giữa Văn phòng Bộ Công an Việt Nam và Văn phòng Bộ An ninh Lào đã đạt được nhiều kết quả tích cực trong các lĩnh vực công tác như đấu tranh phòng chống tội phạm.
Bồi dưỡng cán bộ, hậu cần kỹ thuật, góp phần đảm bảo an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội ở mỗi nước.
Đối với hoạt động của Văn phòng Bộ Công an, hiện theo Nghị định 01 của Chính phủ về mô hình tổ chức Bộ Công an, Văn phòng Bộ Công an cũng đã được xây dựng mới theo hướng có nhiều chức năng, nhiệm vụ, tổ chức bộ máy được kiện toàn chuyên sâu.
Thay mặt đoàn, Thiếu tướng Sivavat Kẹo Malavong, Chánh Văn phòng Bộ An ninh Lào, chân thành cảm ơn Văn phòng Bộ Công an đã tổ chức buổi làm việc.
Trao đổi kinh nghiệm đối với một số vấn đề hai bên cùng quan tâm.
Trên cơ sở đó, văn phòng hai bộ tiếp tục nâng cao quan hệ hợp tác, trong đó tăng cường trao đổi tình hình công tác, kinh nghiệm về công tác tham mưu, đào tạo, bồi dưỡng nghiệp vụ tham mưu, trao đổi đoàn các cấp và xây dựng bộ máy hoạt động tinh gọn hiệu quả nhằm góp phần củng cố sự phát triển quan hệ hợp tác toàn diện giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ An ninh Lào.
Tại Hà Nội vào sáng nay, Trường Cao đẳng Cảnh sát Nhân dân 1 đã tổ chức lễ khai giảng năm học mới 2018-2019. Đồng chí Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã tới dự và phát biểu chỉ đạo tại buổi lễ.
Những năm qua, với sự đoàn kết, thống nhất và nỗ lực phấn đấu, tập thể ban giám hiệu, cán bộ, giảng viên, học viên của nhà trường đã khắc phục mọi khó khăn, vươn lên đạt thành tích xuất sắc trong học tập, rèn luyện và giảng dạy.
Ghi nhận đánh giá cao những nỗ lực, cố gắng của thầy cô giáo, cán bộ, công nhân viên và học viên nhà trường, Thứ trưởng Bùi Văn Nam cũng nhấn mạnh những thách thức, nhiệm vụ đang đặt ra đối với công tác giáo dục đào tạo nói chung và nhiệm vụ chính trị của nhà trường nói riêng, với mục tiêu xây dựng lực lượng công an nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, từng bước hiện đại.
Đồng chí Thứ trưởng đề nghị Trường Cao đẳng Cảnh sát Nhân dân 1 cần tiếp tục đổi mới mạnh mẽ, sâu sắc hơn nữa trong các mặt công tác, chủ động có các giải pháp cụ thể.
Để nâng cao chất lượng, đổi mới phương pháp dạy học, đẩy mạnh phong trào thi đua dạy giỏi và từng bước hoàn thiện giáo trình, tài liệu dạy học, chủ động nâng cao chất lượng nghiên cứu khoa học, đồng thời từng bước hoàn thiện hệ thống cơ sở vật chất, kỹ thuật hiện đại, đồng bộ, xứng đáng với truyền thống của trường Cao đẳng Cảnh sát Nhân dân 1 sau hơn nửa thế kỷ xây dựng, phấn đấu và trưởng thành. Ngày hôm nay tại Công an tỉnh Hải Dương, Bộ Công an đã tổ chức lễ công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về công tác cán bộ. Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công